Theo bản tin vào lúc 12 giờ trưa ngày hôm nay, ngày 2 tháng 6 của Bộ Y tế, vừa phát hiện thêm 50 ca mắc COVID-19.
Cụ thể, 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại An Giang, 48 ca ghi nhận trong nước tại Bắc Giang.
Trong đó thì Bắc Giang là 35 ca, Bắc Ninh là 12 ca, Đà Nẵng 1 ca và tính đến 12 giờ ngày hôm nay.
Việt Nam có tổng cộng 6.166 ca ghi nhận trong nước và 1.509 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay là 4.596 ca.
Bộ Y tế cũng cho biết là bệnh nhân số 5463 là nữ, 37 tuổi, là con gái của một chủ quán ăn tại hẻm 287 Nguyễn Đình Chiểu.
Quận 3 tp hcm đã tử vong vào sáng ngày hôm nay.
Trước khi mắc covid 19 thì bệnh nhân đã suy thận mạn tính giai đoạn cuối.
Khi mắc covid 19 thì bệnh nhân có diễn biến hô hấp ngày càng xấu.
Sốc nhiễm trùng kèm đáp ứng vận mạch liều cao và vừa tử vong vào sáng ngày hôm nay.
Các bác sĩ chẩn đoán là nguyên nhân tử vong là COVID-19 nặng kèm với sốc nhiễm trùng.
Suy tim trên cơ địa tăng huyết áp, suy thận mạn giai đoạn cuối.
và đây là trường hợp tử vong do covid mười chín đầu tiên được ghi nhận ở tp hcm trong đợt dịch lần này